Tại Hà Nội đã diễn ra lễ kỷ niệm 10 năm thành lập Hội Giáo dục chăm sóc sức khỏe cộng đồng Việt Nam.
Với tinh thần tự nguyện, tâm huyết và trách nhiệm.
Trong những năm vừa qua, hội đã góp phần cùng ngành y tế tạo điều kiện cho mọi người, mọi lứa tuổi.
Nâng cao hiểu biết về chăm sóc sức khỏe, thực hiện thắng lợi chủ trương xã hội hóa công tác y tế, góp phần phát triển đất nước.
Hội là một tổ chức xã hội tự nguyện, tập hợp các tổ chức cá nhân Việt Nam.
Cùng tham gia hoạt động về lĩnh vực giáo dục chăm sóc sức khỏe cộng đồng trên tinh thần nhân đạo không vụ lợi.
Thành lập từ năm 2008, trong hơn 10 năm qua, hội đã làm tốt nhiệm vụ tuyên truyền, tư vấn, giáo dục kiến thức.
Về sức khỏe phổ thông cho người dân trong cộng đồng cũng như phối hợp chặt chẽ với cấp ủy, chính quyền cơ sở.
Tổ chức các hoạt động nhằm tăng cường công tác bảo vệ sức khỏe, nâng cao tầm vóc, tuổi thọ, chất lượng cuộc sống của người dân.
Cũng tại buổi lễ, Hội Giáo dục chăm sóc sức khỏe cộng đồng Việt Nam cũng vinh dự đón nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Và Bộ trưởng Bộ Y tế tới tập thể, cá nhân đã đóng góp tích cực vào sự nghiệp chăm sóc sức khỏe nhân dân.